Tiếp tục thông tin liên quan đến tình hình an ninh tại dải Gaza, Israel và lực lượng thánh chiến Hồi giáo Palestine.
Vừa đạt được thỏa thuận ngừng bắn sau 5 ngày giao tranh bùng phát, khiến 29 người Palestine và một người Israel thiệt mạng.
Thỏa thuận này có hiệu lực từ 22 giờ ngày hôm qua theo giờ địa phương, tức là 2 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Một quan chức Palestine cho biết theo thỏa thuận, hai bên sẽ chấm dứt việc nhằm mục tiêu vào dân thường và phá hủy nhà cửa.
Ngay khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực.
Ai Cập, quốc gia đóng vai trò trung gian trong lệnh ngừng bắn này, đã kêu gọi các bên tuân thủ nghiêm túc thỏa thuận.
Mặc dù có tin đạt được thỏa thuận ngừng bắn, nhưng lực lượng thánh chiến Hồi giáo Palestine vẫn đang nã hàng chục quả rocket vào miền nam của Israel.
Còi báo động liên tục vang lên tại các khu vực dân cư gần dải Gaza và quân đội Israel cho biết.
Họ đã không kích vào 6 mục tiêu chỉ huy của lực lượng thánh chiến Hồi giáo Palestine.